Nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8. Tại trạm Móng Cái, Quảng Ninh đã đo được gió mạnh 17 m trên giây, tương đương với cấp 7, gió giật mạnh cấp 9, ven biển Quảng Ninh, Hải Phòng đã có gió giật ở cấp 6, cấp 8, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vừa đến mưa to, một số nơi mưa rất to như Móng Cái 209 mm, Quảng Hà, Quảng Ninh 143 mm, Mẫu Sơn, Lạng Sơn 165 mm. Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Cảnh báo gió mạnh và sóng lớn trên biển.
Trong ngày hôm nay, ở Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động mạnh.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền, ven biển các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng.
Có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Các tỉnh ven biển từ Thái Bình đến Thanh Hóa có gió giật cấp 6, cấp 7.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 3, trong hôm nay và ngày mai, mùng 3 và mùng 4 tháng 8.
Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ được nhận định là có mưa lớn, đặc biệt là trong ngày và đêm nay, mùng 3 tháng 8.
Với tổng lượng mưa do bão có thể lên tới 100 đến 400 mm, các sông suối ở khu vực Bắc Bộ.
Các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An có thể có một đợt lũ ở mức báo động 1, báo động 2.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất, ngập lụt ở vùng trũng ở nhiều tỉnh miền núi khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Quảng Ninh, Lạng Sơn, Bắc Cạn, Cao Bằng, Hà Giang, Tuyên Quang, Yên Bái, Lào Cai, Phú Thọ, Hòa Bình, Sơn La, Lai Châu, Điện Biên, Thanh Hóa, Nghệ An.
Cảnh báo trong sáng nay mùng 3 tháng 8 cần đặc biệt chú ý tới những nơi đang có mưa to như Lạng Sơn, Bắc Giang, Thái Nguyên và Thanh Hóa.
Những huyện có nguy cơ lũ quét sạt lở đất cao là Mường Lát, Như Xuân, Quan Hóa, Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa, Lộc Bình, Cao Lộc, Chi Lăng, Hữu Lũng, Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn, Võ Nhai, Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên, Lục Ngạn, Sơn Động, Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Do ảnh hưởng của bão số 3, nhiều tỉnh đã xảy ra mưa lớn, rông lốc gây thiệt hại nhiều về tài sản. Đặc biệt tại Thanh Hóa, sạt lở đất đá đã làm một người tử vong tại chỗ.
Chủ tịch UBND huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa cho biết khoảng 12 giờ đêm, một nhóm người ở bản Sài Khao, xã Mường Lý trên đường đi kéo gỗ dựng nhà về thì bất ngờ gặp sạt lở đất đá khiến anh Vàng A Lâu, sinh năm 1986, trưởng bản, tử vong.
Cho đến chiều tối qua, huyện Quan Hóa Quan Sơn có 34 nhà bán kiên cố bị thiệt hại một phần dưới 30%, 5,3 hecta luồng bị thiệt hại hoàn toàn trên 70%, một điểm trường bị thiệt hại.
Tại Quảng Ninh, mưa lớn kèm gió giật mạnh.
Cấp 8, cấp 9 khiến hàng loạt cây cối trên đường Hữu Nghị, thành phố Móng Cái bị quật đổ, một vài tuyến phố ngập nhẹ.
Từ nửa đêm ngày 2 tháng 8, rạng sáng ngày 3, mưa bắt đầu diễn ra tại thành phố Hải Phòng.
Ở nhiều nơi xuất hiện mưa to. Còn tại Điện Biên, đêm qua cho đến rạng sáng nay, trên địa bàn thành phố Điện Biên Phủ xảy ra mưa lớn kéo dài trong nhiều giờ, gây ngập úng cục bộ.
Mực nước đo được cao đến hơn 40 cm, tràn cả vào các hộ dân sinh sống dọc hai bên đường.
Nhiều phương tiện mô tô, ô tô bị nước ngập gây chết máy.
Đến khoảng hơn 1 giờ sáng nay, nước mới bắt đầu rút.
Tại huyện Điện Biên, Điện Biên Đông, Mường Trà, Mường Nhé, Nậm Pồ cũng đang tiếp tục có mưa rất to và rông.
Nguy cơ cao xảy ra lũ, lũ quét, sạt lở đất, ngập úng cục bộ. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản.